Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị, liên quan đến vụ xe tư nhân gắn biển số xanh.
Mới đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng với các cơ quan địa phương liên quan.
Nhanh chóng tổ chức việc kiểm tra, kết luận, coi đây là việc cần làm ngay và báo cáo kết quả với Ban Bí thư.
Theo đó, Văn phòng Trung ương Đảng đã có công văn gửi Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương.
Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Kiểm toán Nhà nước.
Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Tỉnh ủy Hậu Giang, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Công văn trên nêu rõ, báo Thanh Niên số 155 ra ngày 3 tháng 6 tại trang 21 có đăng bài.
Xe tư nhân gắn biển số xanh và di sản của Phó Chủ tịch Hậu Giang.
Đồng chí Tổng Bí thư giao Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Nội chính Trung ương.
Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Công an.
Ban cán sự Đảng, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Kiểm toán Nhà nước, Ban thi đua khen thưởng Trung ương.
Tỉnh ủy Hậu Giang và Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam khẩn trương kiểm tra xem xét.
Kết luận những nội dung mà báo Thanh Niên đã nêu.
Liên quan đến vụ lật chìm tàu Thảo Vân 2 trên sông Hàn, thành phố Đà Nẵng.
Khiến ba người chết và hàng chục người bị thương.
Sáng ngày hôm qua 9 tháng 6, đoàn công tác Bộ Giao thông Vận tải do Bộ trưởng dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh.
Đạo thành phố Đà Nẵng về quản lý đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông trên địa bàn thành phố.
Tại buổi làm việc, vụ chìm tàu trên sông Hàn được nhiều người nhắc đến.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đã thẳng thắn nhận trách nhiệm khi để xảy ra vụ việc này.
Tại buổi làm việc, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đánh giá vụ tai nạn chìm tàu Thảo Văn Công 2 đặc biệt nghiêm trọng.
Số người chết không lớn nhưng đã gây chấn động cả nước.
Đà Nẵng cần rà soát lại việc đăng kiểm của các tàu thuyền.
Tuy nhiên, ông Hùng cũng đánh giá cao công tác cứu hộ cứu nạn của thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt là trong việc huy động nhân dân, huy động lực lượng tại chỗ.
Đà Nẵng cũng có những cái xử lý rất nhanh trong cái việc là huy động nhân dân trong tham gia cứu hộ cứu nạn. Thứ hai nữa là cái cứu hộ cứu nạn là làm rất bài bản. Cái cơ.

Bộ trưởng Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa cho rằng.
Sự việc vừa rồi đã làm ảnh hưởng lớn đến hình ảnh của thành phố Đà Nẵng.
Nhất là khi Đà Nẵng đang nỗ lực xây dựng văn hóa đô thị.
Vụ việc vừa rồi thì Đà Nẵng cũng đã rất là nghiêm túc.
Trong cái kiểm điểm cái trách nhiệm của các cái đơn vị cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là các cái chủ tàu.
Nhưng mà cái đấy là điều rất là đáng tiếc.
Rất là đáng tiếc đối với Đà Nẵng.
Một cái thành phố mà có thể nói là chúng ta đã quan tâm rất toàn diện.
Tới tất cả các lĩnh vực với mục tiêu là xây dựng cái văn hóa đô thị.
Không đổ lỗi cho bất cứ yếu tố khách quan nào.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Nguyễn Xuân Anh nghiêm túc nhận trách nhiệm trong khâu quản lý dẫn đến sự việc đáng tiếc trên.
Đã cách chức một số cán bộ có liên quan.
Sa thải các nhân viên tham gia kíp trực đêm xảy ra tai nạn.
Chuyển công an khởi tố vụ án để xử lý cả tài công và chủ tàu.
Đồng thời đã yêu cầu làm rõ trách nhiệm của lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải và Sở Du lịch.
Ông Xuân Anh cũng cho biết Đà Nẵng sẽ làm hết mình để vơi bớt nỗi đau của gia đình người bị nạn.
Về phía hoạt động của các chủ tàu.
Những tàu nào đủ tiêu chuẩn thì sẽ cho hoạt động ngay trở lại.
Để dòng sông Hàn không trầm lắng như hiện nay.
Còn việc hoán cải tàu cá thành tàu du lịch sẽ chấm dứt.
Ưu tiên cơ chế đóng mới đội tàu du lịch đúng bài bản.
Tình trạng buôn lậu hàng giả ở Việt Nam không phải là vấn đề mới.
Từ xưa thì chúng ta cũng đã đúc kết một cái hành vi gian lận thành câu buôn gian bán lận.
Để chỉ những mặt trái của việc buôn bán.
Để mọi người cảnh giác với thủ đoạn mánh khóe, lừa dối khách hàng của các gian thương.
Hiện nay chúng ta đang phát triển nền kinh tế hàng hóa nhiều thành phần vận động theo cơ chế thị trường.
Có sự điều tiết của nhà nước.
Chấp nhận cơ chế thị trường tất yếu phải chấp nhận sự cạnh tranh.
Và trong cạnh tranh chắc chắn sẽ xuất hiện hình thức và thủ đoạn gian lận phức tạp.
Cũng như là tinh vi, thể hiện các hành vi là trốn thuế.
Lẩn tránh sự kiểm soát của nhà nước, buôn lậu, lừa đảo, hối lộ.
Vâng, như vậy thì rõ ràng có thể thấy là mục đích hành vi gian lận buôn lậu hàng giả.
Trong lĩnh vực thương mại nhằm thu được lợi nhuận không chính đáng.
Và để ngăn chặn triệt để tình trạng này thì Văn phòng Chính phủ vừa thông báo kết luận.
Của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình tại buổi làm việc với cơ quan thường trực.
Và Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả quốc gia, Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Để giúp ban chỉ đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ được Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ giao.
Phó Thủ tướng giao cơ quan thường trực, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389.
Tích cực theo dõi, đôn đốc các bộ ngành địa phương thực hiện ý kiến chỉ đạo của trưởng ban.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, xây dựng triển khai các chương trình, kế hoạch đấu tranh.
Nhất là đấu tranh theo chuyên đề, đảm bảo đánh trúng đầu nậu, triệt phá.
Tận gốc các đường dây ổ nhóm buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đồng thời chủ động tích cực hơn trong công tác nắm bắt tình hình.
Nhất là thông tin về các vụ việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả nghiêm trọng.
Thông tin về kết quả đấu tranh của các lực lượng chức năng để tham mưu đề xuất trưởng ban chỉ đạo.
Xử lý cũng như khen thưởng, động viên kịp thời.
Hàng tháng có văn bản báo cáo trưởng ban tình hình chung về công tác đấu tranh chống buôn lậu.
gian lận thương mại và hàng giả.
Bên cạnh đó, tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan thông tấn báo chí.
Các tổ chức chính trị xã hội, các hiệp hội ngành nghề trong việc tiếp nhận.
Cung cấp thông tin, tăng cường tuyên truyền về đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Thông tin đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 9 tháng 6, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử 43 trong số 46 bị cáo.
Trong vụ án Lê Dũng, Trần Thị Bích Tuyền, Hứa Châu cùng đồng phạm về tội buôn lậu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Thực phẩm Công nghệ Sài Gòn.
Trong đó có 31 bị cáo nguyên là cán bộ hải quan.
Theo cáo trạng, Lê Dũng, giám đốc công ty cổ phần thực phẩm công nghiệp Sài Gòn.
Đã cùng các bị cáo Trần Thị Bích Tuyền, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Đắc Đài.
Hứa Châu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Kim Ngọc.
Xuất khẩu đi Campuchia lô hàng khai là thuốc lá điếu hiệu Caravan A.
Số lượng 3.000 thùng, trị giá hơn 23 tỷ đồng.
Song đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan kiểm tra thực tế xác định hàng chứa trong hai container trên.
Là 20.000 kg gạo trắng chỉ có giá trị 190 triệu đồng.
Nhóm của Lê Dũng, Bích Tuyền và các bị cáo khác còn lập hợp đồng khống.
Về việc mua bán thuốc lá điếu đi Campuchia để làm hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Tổng số tiền mà các bị cáo này chiếm đoạt của nhà nước là gần 126 tỷ đồng.
Trong đó có gần 12,5 tỷ đồng đã đưa hối lộ cho các bị cáo, nguyên là công chức hải quan.
Thuộc Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh và Cục Hải quan An Giang.
Trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân đã tiến hành xét hỏi 10 bị cáo can tội buôn lậu.
Là Lâm Tuấn Phát, Nguyễn Ngọc Mẫn, Trần Thị Bích Tuyền, Lê Tiến Cường, Hứa Châu.
Phạm Tấn Đức, Huỳnh Dũng Tấn, Quách Văn Quý, Mai Khắc Trường, Nguyễn Quốc Dung.
Tuy nhiên, hầu hết các bị cáo đều không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Phiên xét xử ngày mai sẽ tiếp tục xét hỏi những bị cáo còn lại.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an tỉnh cho biết vừa bắt quả tang vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Tại địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Tại phường Liên Bảo, công an thành phố Vĩnh Yên bắt quả tang Vũ Quang Vinh, sinh năm.
Trú tại phường Đống Đa, thành phố Vĩnh Yên đang giao dịch việc bán trái phép chất ma túy.
Với đối tượng nghiện thì bị bắt quả tang.
Lực lượng công an đã thu giữ tăng vật 3 gói heroin cùng một số mặt tiền là tiền của Vinh bán ma túy.
Đồng thời tiếp tục điều tra sẽ truy bắt những đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ hai nhóm giang hồ truy sát nhau kinh hoàng ở Phú Thọ.
Ngày 9 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt khẩn cấp 10 đối tượng, tạm giữ hai đối tượng khác.
Đây là hiện trường vụ án giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Vừa xảy ra tại tổ 9 Nguyễn Trãi, phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Do mâu thuẫn cá nhân trước đó giữa Nguyễn Tuấn Linh, chú ở phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ.
Với Nguyễn Ngọc Thụ, chú phường Âu Cơ, nên Thụ đã bàn với ba đối tượng khác là Nguyễn Thùy.
Lê Minh Cường và Lê Xuân Thao cùng chú thị xã Phú Thọ tập hợp lực lượng đi tìm Nguyễn Tuấn Linh để trả thù.
Khoảng 16 h ngày 7 tháng 6, nhóm của Thụ đã đi tìm Linh ở nhiều nơi nhưng không gặp.
Đến khoảng 17 giờ, Thụ phát hiện Linh đang ngồi chơi tại nhà Nguyễn Anh Nhật ở phường Âu Cơ cùng một số bạn bè khác.
Nên Thụ, Thùy và Cường đã tập hợp khoảng 40 thanh niên mang theo hung khí đến nhà Nhật.
Bị truy đuổi, nhóm của Linh và Nhật rút vào trong nhà.
Các đối tượng ở bên ngoài tiếp tục dùng gạch, đá, tuyếp sắt ném vào trong nhà, làm vỡ cửa kính phía trước nhà Nhật và khiến ba người bị trọng thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo lực lượng công an thị xã Phú Thọ nhanh chóng triển khai lực lượng.
Kịp thời có mặt khống chế thành công đối tượng gây án.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin này thì chúng tôi đã triển khai đồng loạt các biện pháp.
Trong đó có một biện pháp là tổ chức ngay 3 tổ tuần tra kiểm soát mà tập trung vào những cái điểm mà các đối tượng này có thể tụ tập để đánh nhau.
Ngay sau khi sự việc xảy ra thì lực lượng công an thị xã đã có mặt ngay.
Nếu mà lực lượng công an thị xã Phúc Thọ không có mặt thì tôi nghĩ rằng là cái hậu quả của cái vụ việc đã rất phức tạp hơn.
Diễn biến của cái vụ việc này là sẽ kéo dài hơn.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận toàn.
Hành vi phạm tội của mình.
Được biết, phần lớn các đối tượng tham gia vụ việc trên thuộc hai nhóm đều là những đối tượng không có công ăn việc làm.
Trong đó nhiều đối tượng đã có tiền án tiền sự về các tội cố ý gây thương tích và buôn bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói là nhiều đối tượng thuộc hai nhóm trên không có mâu thuẫn, nhưng do bạn bè xúi giục lôi kéo.
Bản thân các đối tượng lại có nhân thân không tốt nên đã dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội. Nhóm.
Cháu có gồm có Thụ và cháu có rủ nhau gọi điện.
Cháu gọi điện cho Cường và bảo là rủ thêm vài anh em nữa cùng đi lên trên nhà Linh Hằng ở trên phường Hùng Vương.
Thị xã Phú Thọ để tìm xem hỏi nguyên nhân vì sao hôm nọ mà Linh dọa đánh anh Thụ và anh Cường ạ.
Trước khi đi cháu có cầm theo con dao ở trong nhà gậm giường ở nhà.
Cháu dắt vào trong người và cháu đi ra chỗ đông đám đông đấy. Ra.
Thì hai bên nhìn thấy nhau là xảy ra xô xát, cãi vã, thách thức nhau thì cháu là người lao vào chém nhóm của Linh và Nhật đầu tiên ạ.
Đồng thời với việc bắt giữ các đối tượng gây án, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ và cơ quan cảnh sát điều tra đã họp với Viện Kiểm sát và Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ để thống nhất biện pháp xử lý.
Cơ quan công an đang khẩn trương tiến hành truy bắt các đối tượng còn bỏ trốn, đồng thời nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm minh các đối tượng trước pháp luật.
Tiếp tục chương trình là một số hoạt động của lực lượng công an tại Hà Nam và An Giang.
Sáng nay, Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an đã tổ chức tọa đàm đẩy mạnh công tác tuyên truyền quản lý giáo dục thanh thiếu niên không phạm tội và tệ nạn xã hội tại tỉnh Hà Nam.
Tọa đàm đã thẳng thắn chỉ ra những mặt còn tồn tại, hạn chế, đề ra các biện pháp trong công tác quản lý giáo dục thanh thiếu niên.
Qua đó giúp nâng cao nhận thức, tập hợp những kinh nghiệm, cách làm sáng tạo, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Trong đó, công an, phụ nữ, đoàn thanh niên phát huy vai trò nòng cốt, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, quản lý giáo dục thanh thiếu niên không phạm tội và tệ nạn xã hội, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an An Giang cũng tổ chức hội nghị sơ kết một năm thực hiện chỉ thị 02 của Bộ Công an về tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Theo đó, sau khi triển khai thực hiện chỉ thị 02, tỉnh An Giang giảm mạnh cả ba tiêu chí so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, công tác cải cách thủ tục hành chính cũng được đổi mới, tạo điều kiện thuận lợi, dễ dàng cho nhân dân.
Vụ phạm pháp hình sự buôn lậu ma túy trên các tuyến giao thông thủy bộ cũng đã được phát hiện.
Dịp này, Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen cho 19 tập thể và 35 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác triển khai thực hiện chỉ thị 02 của Bộ Công an.
Đà Nẵng đang hướng tới phủ sóng camera giám sát an ninh giao thông trật tự tại các tuyến đường, khu vực công cộng, khu dân cư trọng điểm, từ đó góp phần xây dựng thành phố an bình.
Việc lắp đặt camera ở khắp nơi trở thành cộng sự đắc lực của lực lượng công an trong công tác giải quyết các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, an toàn giao thông mọi lúc mọi nơi một cách nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nhiều vụ án trộm cắp, hành hung, hủy hoại tài sản đã được điều tra làm rõ với sự giúp sức của các thiết bị công nghệ.
Trong đó có camera đặt tại nhà dân hoặc các cơ quan công sở, công trình công cộng.
Điển hình là vụ việc nhóm thanh niên khoảng 12 đối tượng dùng kiếm mã tấu tự tạo xông vào một tiệm internet trên đường Trần Cao Vân vào tối ngày 31 tháng 3, đâm chém điên loạn người chơi và hủy hoại tài sản của chủ nhà, làm náo loạn khu vực.
Thế nhưng, với những căn cứ hình ảnh được trích xuất từ camera.
An ninh tại quán ghi lại. Chỉ một ngày sau, lần lượt ba đối tượng cầm đầu đã bị bắt giữ.
Khi mà công an khu vực ấy vào mà phổ biến là cái lắp đặt camera này thì đều được bà con ở xóm này là ủng hộ ngay.
Và họ đều là rất là mong để được lắp rất là nhanh chóng.
Cho nên là cái chuyện đi vận động là rất là nhanh.
Trước thì nói chung đây thì nó cũng.

Nhưng mà.
Thỉnh thoảng thì cũng có những cái đối tượng mà lạ mà vào đây.
Nhưng mà từ hồi mà có cái camera là nó sợ.
Thì như thế tức là chỗ này là thấy cái hiệu quả nó tốt hơn.
Vụ vi phạm an ninh trật tự với gần 1.000 đối tượng bị xử lý chỉ trong 6 tháng qua.
Cùng với đó là hàng loạt vụ việc bị phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Với những chứng cứ xác thực được thu thập từ các camera.
Giám sát an ninh.
Thực tế đó đã cho thấy tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đã có những chuyển biến vô cùng tích cực.
Những khu vực điểm nóng xưa nay về tình hình an ninh trật tự.
Đã và đang được kiểm soát và dần đi vào nề nếp.
Muốn xây dựng cái thành phố An Bình thì có rất nhiều việc phải làm.
Nhưng mà trong đó có một việc rất quan trọng là phải làm thế nào.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo đảm an toàn giao thông.
Làm cho mọi người yên tâm để có cuộc sống thật tốt.
Muốn vậy thì một mặt là phải tăng cường các biện pháp.
Nghiệp vụ của các cơ quan chức năng, nhất là của lực lượng công an.
Nhưng mặt khác cũng phải tăng cường sử dụng các công cụ hỗ trợ.
Để nâng cao cái chất lượng hiệu quả của các lực lượng chức năng.
Hệ thống camera giám sát an ninh và quản lý trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Chúng tôi thấy rằng đây là một chủ trương hết sức là đúng đắn.
Kịp thời của lãnh đạo thành phố.
Nhằm tăng cường là cái hiệu lực cũng như là hiệu quả.
Quản lý công tác an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị trên địa bàn toàn thành phố.
Hiện toàn thành phố đã có 4.791 địa điểm được trang bị camera.
Như nơi công cộng, khu dân cư, địa điểm kinh doanh.
Và tiến tới sẽ khảo sát và lắp đặt 3.363 địa điểm khác.
Tập trung ở các địa bàn vùng ven.
Theo dự kiến, đến cuối năm 2017, toàn thành phố sẽ phủ sóng camera an ninh.
Qua đó nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động theo dõi, giám sát năng lực chỉ huy.
Điều hành công tác đảm bảo an ninh, phòng chống tội phạm.
Điều hòa hướng dẫn trật tự an toàn giao thông.
Từng bước xây dựng thành phố Đà Nẵng theo tiêu chí an bình, văn minh và hiện đại.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sở Y tế Quảng Ninh vừa cho biết chiều qua ngày 9 tháng 6.
Trên địa bàn tỉnh có 6 người bị sét đánh gây thương vong.
Vụ việc xảy ra trên đoạn đường thuộc khu vực Đồng Muối, phường Minh Thành, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Khi tại đây xuất hiện mưa to kèm sấm sét.
Sáu người đi trên đường bị sét đánh trúng.
Trong đó có hai người đã tử vong.
Bốn người khác gồm hai người lớn và hai trẻ nhỏ bị thương.
Người dân đã đưa 4 người bị thương vào Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh để cấp cứu.
Các bệnh nhân nhập viện gồm anh Vi Văn Long, chị Vi Thị Thúy Nga.
Và hai cháu Lê Vi Gia Như sinh năm hai nghìn.
Lê Vi Gia Huy sinh năm 2000.
Đều trú tại phường Đại Yên, thành phố Hạ Long.
Trong đó anh Vi Văn Long bị nặng nhất khi bị bỏng vùng đầu, cánh tay, máu chảy nhiều ở đầu.
Nghi là chấn thương sọ não.
Hiện hai bệnh nhân Vi Văn Long và Vi Thị Thúy Nga.
Đã được chuyển đến bệnh viện Bãi Cháy để điều trị.
Chính quyền tỉnh Quảng Ninh đã thăm hỏi động viên gia đình.
Và chỉ đạo công tác cấp cứu các nạn nhân bị sét đánh.
Hỗ trợ 6 triệu đồng cho các gia đình có nạn nhân bị tử vong.
Và 3 triệu đồng cho các gia đình có nạn nhân bị thương.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Tình trạng mưa rông kèm với sấm sét đã xuất hiện nhiều trong một số ngày tới.
Khuyến cáo người dân nên có biện pháp phòng tránh khi xảy ra mưa rông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Những năm gần đây thì do tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai.
Bão lụt diễn biến hết sức phức tạp, bất thường.
Với quy mô và hậu quả ngày càng nặng nề hơn.
Cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người.
Phá hủy làm thiệt hại nhiều tài sản hoa màu và đẩy cuộc sống của nhân dân vùng bão lũ.
Và hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Và hiện nay đang là tâm điểm của mùa mưa bão.
Đặc biệt những huyện vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Thường xảy ra mưa đá, tố lốc, nguy cơ thiệt hại về người và tài sản là rất cao.
Mặc dù vậy thì công tác phòng chống lụt bão ở nơi đây.
Dường như là không mấy được quan tâm.
Nếu như không muốn nói là thờ ơ.
Ghi nhận của chúng tôi tại huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đến xã Tả Ngạo của huyện Sìn Hồ trong những ngày này.
Sẽ nhìn thấy nhiều nhà vừa mới thay tấm lợp.
Đó là hậu quả do lốc tố vừa đi qua cách đây hơn một tháng.
Toàn xã có 76 hộ bị ảnh hưởng.
Trong đó phần lớn nhà bị tốc mái gần như hoàn toàn.
Nguy hiểm là vậy, nhưng người dân chẳng mấy ai lo lắng.
Hầu hết nhà dân cũng như trường học, nhà văn hóa bản.
Đều không được gia cố, cùm kẹp mái hay chằng chống gì cả.
Mà lý do đưa ra cũng rất đơn giản.
Thể gây ra nhiều hiểm họa cho sức khỏe của con người. Theo nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Người trưởng thành ở Mỹ mắc chứng béo phì.
Ở nam giới là 35% và nữ giới là 40%.
Trong khi đó tỷ lệ trẻ em thanh thiếu niên mắc bệnh là 17%.
Bên cạnh đó, có khoảng 30% dân số Mỹ cũng đang trong tình trạng thừa cân.
Chứng béo phì có liên quan đến một số các vấn đề về tim mạch, tiểu đường và một số bệnh ung thư.
Những nỗ lực chống lại bệnh béo phì ở Mỹ trong suốt 3 thập kỷ.
Đã không mang lại kết quả như mong đợi.
Các nhà nghiên cứu cho rằng có lẽ đã đến lúc cần một cách tiếp cận hoàn toàn khác.
Trong đó có sự hợp tác với các ngành công nghiệp, thực phẩm và nhà hàng.
Chịu trách nhiệm một phần cho những thực phẩm trên bàn ăn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Con số 63,9% đại biểu Quốc hội trúng cử lần đầu là sự tươi mới.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã trả lời như vậy với báo chí.
Về việc có 317 người trúng đại biểu Quốc hội lần đầu.
Sau một tuần ra quân xử phạt xe ô tô tự ý cơi nới thành thùng.
Xe chở hàng quá tải trọng trên địa bàn tỉnh.
Tổ kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Nam đã tiến hành kiểm tra.
Ngẫu nhiên 86 trường hợp.
Qua tuần tra cho thấy nhiều doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Chủ phương tiện, lái xe chấp hành tốt luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, việc tự tiện cơi nới thành thùng xe ô tô.
Để chở hàng quá tải trọng còn diễn biến phức tạp.
Tìm mọi cách né tránh sự kiểm tra kiểm soát của tổ kiểm tra liên ngành.
Các chủ phương tiện thu giữ toàn bộ giấy tờ.
Gây khó khăn cho việc lập biên bản xử lý vi phạm.
Theo kế hoạch, từ nay đến cuối tháng 6 năm 2016.
Tổ kiểm tra liên ngành sẽ tiếp tục triển khai.
Tuần tra kiểm soát xử lý tình trạng xe ô tô cơi nới thành thùng.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Kiên quyết lập lại trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhằm hạn chế tai nạn giao thông do xe ô tô tải vi phạm.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn cả nước.
Đã xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Trước thực trạng đó, lực lượng công an trong cả nước.
Đã tăng cường công tác rà soát các phương tiện vận chuyển hành khách.
Bằng đường thủy.
Kiểm tra chấn chỉnh việc chấp hành pháp luật.
Của các chủ phương tiện.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là tại các địa bàn miền núi.
Những nơi có điều kiện địa hình tương đối phức tạp.
Ghi nhận sau đây được thực hiện.
Tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Hơn 30 năm làm nghề chở khách.
Tại bến đỏ Xuân Ái, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Ông Nguyễn Văn Khanh.
Hiểu hơn ai hết về những nguy hiểm.
Luôn rình rập, đặc biệt là trong mùa mưa lũ.
Bởi vậy trước khi khách lên thuyền.
Luôn được ông phát và hướng dẫn.
Mặc áo phao đúng cách để đảm bảo an toàn. Qua đò thì bác cũng được chủ đò hướng dẫn mặc áo phao rồi đi qua đây thì thường xuyên thì cũng thấy an toàn.
Nói chung là được các anh công an giao thông này, thanh tra này, rồi là ủy ban xã, trực tiếp là ủy ban xã đã tạo điều kiện là đến.
Đến kiểm tra nhắc nhở rồi giúp đỡ. Nếu mà có để phòng trước những cái tình huống.
Mà mất an toàn xảy ra.
Do đặc thù của địa bàn miền núi.
Với hệ thống sông ngòi, ao hồ dày đặc.
Hệ thống giao thông đường bộ chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nên người dân ở Yên Bái.
Vẫn thường xuyên phải sử dụng.
Các phương tiện vận chuyển bằng đường thủy.
Để di chuyển và trao đổi hàng hóa.
Chính vì vậy.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nếu ý thức chấp hành pháp luật của người điều khiển phương tiện.
Cũng như hành khách chưa cao.
Trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi đã tập trung có cái công văn.
Chỉ đạo ban công an xã.
Rồi là kiểm tra.
Những cái thuyền bè.
Ở những cái bến đò.
Qua sông Hồng.
Có cái kiểm tra.
Cụ thể các tàu bè hoạt động.
Trên các bến đò ngang.
Để đảm bảo vấn đề trật tự.
An toàn giao thông.
Thời gian tới.
Dự báo tình hình thời tiết.
Sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy.
Lực lượng cảnh sát giao thông Yên Bái.
Sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Kịp thời phát hiện.
Và chấn chỉnh các vi phạm.
Trong hoạt động giao thông đường thủy nội địa.
Từ đó sẽ góp phần giảm thiểu.
Và hạn chế đến mức thấp nhất.
những nguyên nhân và thiệt hại.
Do tai nạn giao thông đường thủy gây ra.
Lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường qua.
Phối hợp tuyên truyền.
Đối với lại các người điều khiển.
Phương tiện thủy.
Và mọi tầng lớp nhân dân.
Để mọi người nắm rõ quy định của pháp luật.
Từ đó chấp hành hơn.
Bên cạnh đó thì là lực lượng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra trực tiếp đối với các lỗi như là.
Giấy phép bến thủy.
Cũng như là bằng lái.
Chứng chỉ chuyên môn của người điều khiển.
Và các dụng cụ cứu sinh.
Trong mùa mưa lũ.
Hiện đang là thời điểm mùa bão.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần chủ động.
Trang bị cho mình những biện pháp.
Để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông đường thủy.
Và đặc biệt là nói không.
Với các phương tiện vận chuyển.
Hành khách.
Không đảm bảo các điều kiện an toàn.
Theo quy định.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản.
Báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Về tình hình hoạt động xe bốn bánh.
Chở người có gắn động cơ.
Hoạt động trên địa bàn huyện đảo Lý Sơn.
Và kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép.
Tỉnh Quảng Ngãi quản lý hoạt động.
Đối với loại xe này tại huyện đảo.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Thì hiện nay lượng du khách.
Ra huyện đảo Lý Sơn tăng cao.
Nên phương tiện taxi, xe ô tô chở khách.
Không đáp ứng đủ nhu cầu đi lại của du khách.
Nên nhiều tổ chức cá nhân đã đầu tư.
Xe bốn bánh có gắn động cơ.
Để chở khách du lịch tự phát.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hiện nay đã có 14 xe 4 bánh.
Có gắn động cơ hoạt động tự phát.
Trước vấn đề trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép.
Tỉnh Quảng Ngãi thực hiện quản lý hoạt động xe bốn bánh.
Chở người có gắn động cơ.
Trong phạm vi hạn chế trên địa bàn huyện Lý Sơn.
Để phục vụ chở khách du lịch.
Đồng thời hướng dẫn cho địa phương.
Thực hiện công tác quản lý hoạt động của xe bốn bánh.
Có gắn động cơ xăng.
Đã được các tổ chức cá nhân đầu tư.
Hiện đang hoạt động chở khách du lịch.
Trên địa bàn huyện Lý Sơn.
Thưa quý vị, sau gần 3 tháng.
Xảy ra sự cố xà lan đâm sập cầu gành.
Khiến tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đến ga Sài Gòn bị gián đoạn.
Đến nay, công trình thi công cầu Gành.
Đã bước sang giai đoạn nước rút.
Và sắp về đích.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Trước ngày 30 tháng 6.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua cầu Gành sẽ thông tàu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Các công đoạn chính của công trình thi công cầu gành.
Đã hoàn thành.
Hai trụ và hai mố cầu ở bờ Bắc và bờ Nam.
Đã thi công xong.
Các đơn vị thi công cho rằng công đoạn vận chuyển.
Và lắp ráp cầu sẽ gặp nhiều khó khăn.
Bởi phải phụ thuộc hoàn toàn vào con nước.
Đối với việc vận chuyển nhịp và dầm cầu.
Chỉ được thực hiện khi thủy triều.
Trên sông lên.
Vì phải lưu thông ngược nước.
Để đảm bảo an toàn cho công trình cầu.
Tránh xảy ra va đụng vào các trụ cầu.
Hiện nay trên công trường thi công cầu Gành.
Đang có hàng trăm công nhân, kỹ sư.
Làm việc liên tục 3 ca trong ngày.
Ban quản lý dự án đường sắt khu vực 3 cho biết.
Vào chiều ngày 9 tháng 6.
Chủ đầu tư và các đơn vị chuyên môn.
Đã bắt đầu nghiệm thu ba nhịp dầm cầu gành.
Trước khi tiến hành lắp ráp.
Việc nghiệm thu kéo dài đến hết.
Ngày mười tháng 6.
Là số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên toàn quốc.
trong ngày chín tháng sáu
9 tháng 6, làm chết 12 người, bị thương.